Theo đó, quy tắc 9, cuộc sống gia đình và sự vẹn toàn của cá nhân.
Các lĩnh vực mục tiêu đối với việc tham gia bình đẳng nêu rõ.
Các quốc gia phải xúc tiến việc tham gia đầy đủ của người khuyết tật vào đời sống gia đình.
Các quốc gia nên thúc đẩy quyền có cuộc sống toàn vẹn như bao người khác.
Và đảm bảo rằng luật pháp không phân biệt đối xử với người khuyết tật về quan hệ tình dục, kết hôn và làm cha mẹ.
Người khuyết tật phải được tạo điều kiện để chung sống với gia đình họ.
Các quốc gia nên khuyến khích đưa ra một số mô đun về khuyết tật.
Và tác động của nó tới cuộc sống gia đình và nội dung tư vấn gia đình.
Các dịch vụ hỗ trợ chăm sóc tạm thời và chăm sóc lâu dài.
Phải được cung cấp cho các gia đình có người khuyết tật.
Các quốc gia phải gỡ bỏ mọi rào cản không cần thiết.
Đối với những người muốn nuôi dưỡng hay nhận trẻ em hay người lớn khuyết tật làm con nuôi.
Người khuyết tật phải không bị từ chối cơ hội trải nghiệm tình dục, có quan hệ tình dục.
và kinh nghiệm làm cha mẹ.
Xét thấy người khuyết tật có thể gặp khó khăn trong việc kết hôn và tạo lập gia đình.
Các quốc gia phải khuyến khích cung cấp các dịch vụ tư vấn thích hợp.
Người khuyết tật phải được tiếp cận các biện pháp kế hoạch hóa gia đình cũng như người khác.
Và tiếp cận cả những thông tin về việc thực hiện chức năng giới tính của cơ thể của họ dưới dạng có thể tiếp cận được.
Các quốc gia phải tăng cường các biện pháp nhằm thay đổi thái độ tiêu cực đối với hôn nhân, tình dục và làm cha mẹ của người khuyết tật.
Đặc biệt là của các bé gái và phụ nữ khuyết tật.
Các phương tiện thông tin đại chúng phải được khuyến khích đóng vai trò quan trọng trong việc xóa bỏ những thái độ tiêu cực này.
Người khuyết tật và gia đình họ cần được thông báo đầy đủ về việc phòng ngừa lạm dụng tình dục hoặc các hình thức lạm dụng người khác.
Người khuyết tật đặc biệt dễ bị tổn thương khi bị lạm dụng trong gia đình, cộng đồng hoặc các cơ sở khác.
Và cần được giáo dục về cách tránh xảy ra lạm dụng, nhận diện được lạm dụng khi nó xảy ra và báo cáo các hành vi lạm dụng này.
Mục đích và nội dung của những quy tắc tiêu chuẩn về bình đẳng hóa cơ hội cho người khuyết tật khẳng định.
Mục đích của những quy tắc này là đảm bảo rằng các bé gái, bé trai, phụ nữ và đàn ông khuyết tật với tư cách là những thành viên của xã hội.
Có thể thực hiện các quyền và nghĩa vụ như những người khác.
Trong mọi xã hội trên thế giới vẫn còn tồn tại những rào cản ngăn trở người khuyết tật thực thi.
Các quyền và tự do của mình và khiến họ gặp không ít khó khăn khi tham gia đầy đủ vào các hoạt động của xã hội.
Các quốc gia có trách nhiệm tiến hành những hành động phù hợp để gỡ bỏ những rào cản này.
Người khuyết tật và các tổ chức của họ phải đóng vai trò chủ động với tư cách là đối tác trong quá trình này.
Bình đẳng hóa cơ hội cho người khuyết tật là hoạt động cần thiết trong nỗ lực chung của toàn thế giới nhằm huy động các nguồn nhân lực.
Ngoài ra, cần đặc biệt chú ý đến những nhóm người như phụ nữ, trẻ em, người già, người nghèo, người lao động di trú.
Và những người chịu hai hoặc nhiều khuyết tật, người bản xứ và các dân tộc thiểu số.
Thêm vào đó, cũng cần quan tâm tới lượng lớn người tị nạn khuyết tật với những nhu cầu đặc biệt.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp Sáng Niềm Tin.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau